câu chuyện về vỡ quỹ bảo hiểm y tế đang trở nên nóng hơn bao giờ hết

Khoa chấn thương cột sống của Bệnh viện Việt Đức, hầu hết các bệnh nhân điều trị ở đây đều có bảo hiểm y tế.
Gần 80 tuổi, ông Nguyễn Lê Thắng, tỉnh Yên Bái, điều trị ở đây đã hơn một tháng nay.
Ông Thắng cho biết, từ ngày về hưu, ông liên tục bị mắc trọng bệnh.
Toàn bộ kinh phí khám chữa bệnh đều được bảo hiểm y tế chi trả.
Năm nay là tôi bị bệnh kinh niên như thế nhưng mà hàng tháng là vẫn cứ phát đều cho tôi để uống thuốc.
Cho nên là phải nói là cái bảo hiểm y tế là đem cái mạng sống lại cho cá nhân tôi.
Và chính cũng là cái điều mà cái xã hội ta là nhân đạo nhất ở cái chỗ ấy.
Hiện 37 tỉnh có số chi.
Vượt quỹ khám chữa bệnh được giao, với tổng số tiền vượt quỹ gần 3.404 tỷ đồng.
Đặc biệt, nhiều tỉnh có số vượt quỹ rất lớn trên 100 tỷ đồng gồm Thanh Hóa, Nghệ An, Quảng Nam, Cà Mau, Thái Bình, Đà Nẵng, Phú Thọ, An Giang, Bình Định, Quảng Ninh, Hải Dương, Bắc Giang.
Các chuyên gia trong ngành y tế cho rằng những nguyên nhân được nhắc nhiều dẫn đến bội chi quỹ bảo hiểm y tế là do thông tuyến, điều chỉnh giá viện phí đều có cơ sở.
Tuy nhiên, vẫn phải xem xét đến nguyên nhân chính là vấn đề lạm dụng quỹ bảo hiểm y tế.
Chắc chắn cũng có một số nguyên nhân liên quan đến cái câu chuyện là điều chỉnh giá viện phí, nhưng tôi nghĩ là nó chỉ là một khía cạnh nhỏ thôi. Có thể xem xét nghiên cứu đến vấn đề thông tuyến rồi các cái vấn đề kiểm tra xem, quy cho cùng thì tôi cho nó là có vấn đề lạm dụng hay không. Thống kê từ các địa phương cho thấy, chi phí khám chữa bệnh 6 tháng đầu năm là 30.732 tỷ đồng, tăng 8.545 tỷ đồng so với cùng kỳ năm 2015.
Nếu tỷ lệ gia tăng chi phí bảo hiểm y tế tăng quá 30% thì chắc chắn quỹ bảo hiểm y tế được sử dụng trong năm sẽ bị bội chi và nguy cơ vỡ quỹ là hiện hữu.
Tuy nhiên, Bảo hiểm xã hội Việt Nam cam kết trong bất kỳ hoàn cảnh nào.
Của người tham gia bảo hiểm y tế vẫn đảm bảo.
Việc đảm bảo quyền lợi cho người tham gia bảo hiểm y tế, đặc biệt là người bệnh khi đi khám chữa bệnh.
Là trách nhiệm chung của cả ngành y tế và ngành bảo hiểm xã hội.
Trong bất kỳ hoàn cảnh nào thì chúng tôi cũng phải có trách nhiệm để đảm bảo cái nguồn kinh phí căn bản.
Để đủ thuốc, vật tư y tế phục vụ cho nhu cầu khám chữa bệnh thiết yếu của người bệnh.
Tình trạng vung tay quá chán.
Nguồn quỹ bảo hiểm y tế ở nhiều địa phương đã ảnh hưởng không nhỏ tới chiếc phao cứu sinh cho nhiều bệnh nhân.
Đặc biệt là người mắc bệnh hiểm nghèo.
Nhiều nguyên nhân cũng đã được đưa ra, tuy nhiên nếu không có biện pháp hữu hiệu.
Thì nguy cơ vỡ quỹ là điều tất yếu.
Tổng cục Du lịch cho biết lượng khách quốc tế đến Việt Nam trong tháng 8 năm nay.
Vẫn tiếp tục tăng trưởng ở mức hai con số so với cùng kỳ của năm 2015.
Đạt gần 900.000 lượt khách, tăng trên 6% so với tháng 7 năm 2016 và tăng 34.
So với tháng 8 năm 2015.
Tổng giá trị xuất khẩu tại chỗ từ chi tiêu của khách quốc tế tại Việt Nam trong tháng 8 năm nay.
Ước đạt 989 triệu đô la Mỹ.
Tính chung trong 8 tháng đầu năm 2016, tổng số khách quốc tế đã đạt hơn 6 450.000 lượt khách.
Tăng trên 25% so với cùng kỳ của năm trước.
Tổng giá trị xuất khẩu tại chỗ ước đạt trên 7 tỷ đô la Mỹ.
Tương đương với gần 160.000 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, tổng số khách du lịch nội địa ước đạt trên 43 triệu lượt khách.
Với tổng thu ước đạt trên

Như vậy, tổng thu từ khách du lịch tháng 8 năm 2016 đạt trên 265.000 tỷ đồng.
Tăng 22,5% so với cùng kỳ của năm 2015.
Đây là mức tăng trưởng ấn tượng thể hiện sự phục hồi của du lịch Việt Nam.
Sau hơn một năm suy giảm liên tục.
Dự báo tốc độ tăng trưởng khách quốc tế đến tháng 9, tháng 10 năm 2016.
Có thể giảm do tác động của yếu tố mùa vụ.
Tuy nhiên, mục tiêu kế hoạch đón 9 triệu lượt khách quốc tế trong năm nay là hoàn toàn khả thi.
Thưa quý vị.
Trước tình trạng thực phẩm không rõ nguồn gốc, thực phẩm bẩn, thực phẩm kém chất lượng.
Đang tràn lan trên thị trường như hiện nay.
Làm sao để mua được thực phẩm sạch, thực phẩm an toàn?
Là vấn đề đang được rất nhiều người tiêu dùng đặc biệt quan tâm.
Và nắm bắt được nhu cầu này thì Sở Nông nghiệp Phát triển nông thôn Tp Hcm.
Đã cho ra đời phiên chợ nông sản an toàn.
Bước đầu đã được người tiêu dùng ghi nhận và đánh giá cao.
Trong phiên chợ nông sản đầu tiên được tổ chức vào cuối tháng 8.
Đã có 18 đơn vị tham gia 24 gian hàng.
Thu hút khoảng 1.200 lượt khách đến tham quan và mua sắm.
Đây là con số khá tích cực.
Quy mô phiên chợ tuy không lớn nhưng có đầy đủ các loại thực phẩm.
Từ rau củ quả đến trứng, thịt gà, heo, vịt các loại.
Những mặt hàng được ưa chuộng và mua nhiều là các loại rau củ quả.
Có từ 20.000 đồng đến 50.000 đồng một ký.
Dưa lưới có giá từ 85.000 đồng một ký.
Đặc biệt, cà chua được trồng bằng trứng gà và sữa tươi từ Đà Lạt.
Cũng góp mặt trong phiên chợ này và thu hút nhiều sự chú ý của người tiêu dùng.
Ở đây là rau sạch hết, cho nên mua về để rồi từ từ mình ăn dần.
Thấy hài lòng, rất thích những cái phiên chợ như thế này.
Hằng ngày có những phiên chợ như vậy thì những bà nội trợ chúng tôi rất là yên tâm.
Mình đến đây mình mua mình yên tâm hơn, dù cái giá nó có hơi đắt hơn một tí xíu so với chợ.
Nhưng mà mình yên tâm thì an toàn thực phẩm tốt hơn.
Điều kiện để đưa sản phẩm vào phiên chợ đều phải đạt chứng nhận về an toàn thực phẩm.
Có tiêu chuẩn VietGAP.
Global Gap hoặc đã tham gia các chuỗi thực phẩm an toàn của thành phố và các tỉnh.
Và để khuyến khích phong trào sản xuất nông sản sạch cũng như để cho người tiêu dùng.
Trên địa bàn thành phố có thể tiếp cận nhiều các sản phẩm nông nghiệp an toàn.
Phiên chợ nông sản an toàn sẽ được diễn ra vào thứ Bảy, Chủ nhật của tuần thứ nhất.
Và tuần thứ ba của các tháng tại địa chỉ 195 197 Cao Thắng Nối Dài.
Phường 12, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh.
Để kiểm soát cái nguồn chất lượng hàng như thế nào thì ở đây có ra thành lập một cái ban tổ chức.
Thứ nhất là chúng tôi tiến hành kiểm tra sản phẩm tại đồng ruộng trước khi mà đem lên đây.
Rồi đem lên chợ rồi chúng tôi cũng bố trí lực lượng kiểm tra test sản phẩm nhanh tại chợ này.
Để bảo cái hàng đó là an toàn.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Thành phố Hồ Chí Minh cũng cho biết dự kiến sẽ tổ chức phiên chợ.
Mỗi tuần một lần thay vì 2 tuần một lần như hiện nay.
Đồng thời sẽ tăng cường thêm nhiều mặt hàng để đáp ứng được nhu cầu của người tiêu dùng.
Tính đến nay, tại thành phố Hồ Chí Minh có khoảng 4 phiên chợ nông sản an toàn.
Đang thu hút sự quan tâm của người tiêu dùng.
Ngày 4 tháng 9, trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị cho biết phản ứng của Việt Nam.
Trước vụ nổ bom tại miền Nam Philippines.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam ông Lê Hải Bình nêu rõ.
Việt Nam lên án mạnh mẽ những kẻ gây ra vụ nổ bom tại miền Nam Philippines.
Khiến nhiều dân thường thiệt mạng và bị thương và tin tưởng rằng những kẻ chủ mưu sẽ bị trừng trị thích đáng.
Việt Nam xin gửi lời chia buồn đến gia đình các nạn nhân.
Và hy vọng chính phủ, nhân dân Philippines và các gia đình nạn nhân.
Sẽ sớm vượt qua giai đoạn khó khăn này, được các công ty hóa chất nhập và phân phối.
Theo các chuyên gia, sử dụng hóa chất dùng trong công nghiệp vào chăn nuôi, nuôi trồng thủy sản.
Sẽ gây tồn dư kim loại nặng trên động vật, sản phẩm động vật.
Người tiêu dùng sử dụng những sản phẩm động vật này sẽ tồn dư kim loại nặng trong cơ thể.
Gây ảnh hưởng xấu đến sức khỏe. Đáng lo lắng hơn.
Còn nhiều chất mới nguy hiểm hơn, khó phát hiện hơn đang được sử dụng trong chăn nuôi.
Cũng là một bài viết liên quan đến vấn đề dân sinh.
Và ngày hôm nay, giá xăng dầu bán lẻ bước vào kỳ điều hành mới.
Đây là kỳ điều hành thứ hai giá xăng dầu chịu áp lực từ việc điều chỉnh cách tính thuế tiêu thụ đặc biệt.
Với cách tính này thì giá xăng sẽ bị đội thêm từ 100 đến 200 đồng một lít.
Và tính rộng ra thì với mức tiêu thụ trung bình khoảng 12 triệu tấn xăng mỗi năm.
Số tiền người dân phải gánh đã lên tới thêm hơn.

Là thuế tiêu thụ đặc biệt đối với mặt hàng xăng dầu sẽ được tính trên giá đầu ra.
Bao gồm cả thuế bảo vệ môi trường, chi phí định mức, lợi nhuận định mức và các chi phí bán hàng khác.
Theo các chuyên gia, nên xem xét bỏ áp thuế tiêu thụ đặc biệt đối với mặt hàng xăng dầu.
Vì bản chất của thuế tiêu thụ đặc biệt là nhằm hạn chế những mặt hàng tiêu dùng xa xỉ.
Trong khi đó, xăng dầu là mặt hàng được sử dụng phổ thông và là đầu vào của nhiều hoạt động sản xuất kinh doanh.
Bài báo cũng trích ý kiến của ông Nguyễn Quý Trung, Phó Vụ trưởng Vụ Chính sách Tổng cục Thuế.
Cho rằng giá tăng chênh nhau không nhiều, chỉ khoảng từ 100 đến 200 đồng một lít.
Số tăng giảm không đáng bao nhiêu vì mục đích sửa đổi thuế tiêu thụ đặc biệt lần này.
Là đảm bảo tính công bằng giữa hàng hóa nhập khẩu và hàng hóa trong nước.
Theo chức năng có mặt tại hiện trường can ngăn.
Theo phản ánh của quần chúng nhân dân, nhiều ngày qua.
Trên quốc lộ 1A tại km 989 quốc lộ 1A qua địa phận Kỳ Lý, Tam Đàn, Phú Ninh.
Xuất hiện tình trạng hàng trăm lượt xe tải chở đất vật liệu xây dựng đi ngược chiều gây mất an toàn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam đã tập trung xử lý vấn đề này.
Theo ghi nhận bằng phương tiện nghiệp vụ của lực lượng cảnh sát giao thông.
Chỉ trong vòng gần một tiếng đồng hồ, trưa ngày 3 tháng 9.
Đã có hàng chục xe tải chở vật liệu đất cát nối đuôi nhau đi vào đường.
Có biển cấm đi ngược chiều thuộc quốc lộ 1A gây phức tạp giao thông tại khu vực ngã ba Kỳ Lý.
Các xe tải này chở đất cát từ hướng Tam Đàn, Phú Ninh để thi công công trình bờ bè sông Bàn Thạch, thành phố Tam Kỳ.
Thay vì chạy thêm khoảng 50 mét để rẽ trái quay đầu xe chạy đến khu vực công trình.
Thì các xe đã rẽ trái chạy ngược chiều khoảng gần 20 mét. 06570.
Rút ngắn thời gian nhưng rất nguy hiểm cho người phương tiện tham gia giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tập trung lực lượng phương tiện bắt xử lý.
Lập biên bản hàng chục xe vi phạm chạy ngược chiều trên đường có biển cấm ngược chiều.
Trong đó có nhiều xe tự ý cơi nới thành thùng xe.
Hàng ngày có hàng nghìn lượt người và phương tiện tham gia giao thông trên tuyến đường này.
Mặc dù đã được đầu tư cải tạo nâng cấp từ năm 2014.
Tuy nhiên đến nay trên tuyến đường này vẫn còn tồn tại một số điểm xuống cấp nghiêm trọng.
Đặc biệt là cây cầu đi qua trung tâm xã Đảo Thịnh.
Không chỉ đang gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống của người dân.
Mà còn tiềm ẩn nguy cơ cao về tai nạn giao thông.
Chính quyền và người dân ở đây đã nhiều lần kiến nghị.
Song tình trạng trên vẫn chưa được khắc phục.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Thanh chát chúa, những khe hở rộng.
Lên đến hơn 20 cm.
Lan can bảo vệ hai bên thành cầu đã gãy đổ nhiều.
Thậm chí cũng chẳng có lấy một tấm biển cảnh báo nguy hiểm nào dù là nhỏ nhất.
Đó là hiện trạng của cây cầu Đào Thịnh nằm ngay trung tâm xã Đào Thịnh.
Huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
Mặc dù bị ảnh hưởng nghiêm trọng như vậy.
Nhưng đã nhiều năm nay.
Những người dân ở đây vẫn phải chịu đựng và bất chấp nguy hiểm để qua lại mỗi ngày.
Ở đây nó rất là ảnh hưởng nhiều.
Đêm nhà em gần như là không có ngủ được.
Cứ rình rình suốt đêm thôi.
Mà hôm vừa rồi coi như là nó rình nhiều quá.
Thì là bắt đầu nước nó ngập nó mới xói bớt.
Sói cái dưới đi thì là những cái tấm sắt này nó đã bị bong.
Nên là nó rình nhiều quá.
Nên là bọn em phải cho bớt một tấm nó bung lên.
Bọn em bỏ bớt vào nhưng mà cũng không ăn thua gì cả.
Theo chính quyền xã và người dân.
Thì tình trạng xuống cấp của cây cầu đã bắt đầu từ nhiều năm nay.
Và ngày càng trở nên nghiêm trọng hơn.
Ngoài việc phải chịu đựng ô nhiễm và tiếng ồn.
Thì người dân ở đây cũng đã nhiều lần chứng kiến.
Các vụ tai nạn giao thông xảy ra.
Mà nguyên nhân chính cũng là do tình trạng xuống cấp của cây cầu.
Cái cầu ở đây thì xuống cấp cũng gần chục năm nay rồi.
Thế nhưng mà tôi là cái người sống gần đầu cầu này.
Cũng chứng kiến nhiều những cái cảnh.
Tất nhiên là sự va chạm của giao thông đi lại của dân là ảnh hưởng rất lớn.
Ví dụ như có những trường hợp coi như tránh những cái ổ vỡ.
Của trên mặt.
Đường lề cầu ấy, thì là va chạm nhau.
Mặc dù tiềm ẩn nhiều mối nguy hiểm như vậy.
Nhưng theo quan sát của phóng viên thì không hề thấy cơ quan quản lý có biển cảnh báo.
Để người dân và các phương tiện tham gia giao thông biết.
Và đề phòng mỗi khi lưu thông qua khu vực này.
Đối với này ủy ban thì chỉ có tuyên truyền trên hệ thống loa truyền thanh.
Và đề nghị đơn vị quản lý cầu là sẽ có biển báo để cảnh báo bà con nhân dân.
Cũng lâu lâu rồi.
Nói chung là chưa thấy tiến triển gì để làm lại con cầu này cả.
Dân rất mong muốn cái việc này.
Cũng theo thông tin từ lãnh đạo xã, thì cây cầu Đào Thịnh.
Đã có chủ trương xây mới từ năm 2000.
Và nhiều hộ dân sinh sống hai bên đầu cầu cũng đã được nhận tiền đền bù.
Tuy nhiên, không hiểu vì lý do gì mà đến giờ vẫn chưa được triển khai xây dựng.
Hoặc sửa chữa khắc phục tạm thời.
Và hàng ngày, hàng ngàn người dân vẫn đang phải đặt cược tính mạng của mình.
Mỗi khi tham gia giao thông qua khu vực.